Có một dấu ấn mà không thể không nhắc tới trong ngày cuối cùng của năm 2018 này.
Chúng tôi muốn nói về môn thể thao vua đã gặt hái được rất nhiều thành công trong năm nay.
Mở đầu bằng ngôi Á quân châu lục làm chấn động thế giới của U23 Việt Nam.
Các cấp độ đội tuyển cũng đã liên tiếp chinh phục những kỳ tích đáng nhớ.
Và kết thúc năm 2018 bằng chức vô địch AFF Cup sau 10 năm chờ đợi.
Vâng, và trước khi khép lại năm 2000.
Thì hãy cùng chúng tôi nhìn lại những chiến công đầy cảm xúc của thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo.
Những chiến công đã chiếm trọn trái tim của hàng triệu người hâm mộ.
Và để chúng ta cùng hướng tới một năm 2019 còn đầy hứa hẹn ở phía trước.
Sau thành công của đội tuyển U23 và Olympic tại đấu trường châu lục.
Thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo được giới chuyên môn và người hâm mộ kỳ vọng.
Sẽ giải tỏa cơn khát vô địch AFF Cup.
Sau đúng 10 năm chờ đợi.
Và tất cả đã không phải thất vọng.
Với lực lượng nòng cốt bao gồm những cầu thủ tài năng trẻ như Nguyễn Quang Hải, Đoàn Văn Hậu, Phan Văn Đức.
Kết hợp cùng kinh nghiệm của những cựu binh như Nguyễn Anh Đức, Quế Ngọc Hải.
Đội tuyển Việt Nam đã cho thấy sự quyết tâm cao trong hành trình chinh phục ngôi vô địch AFF Cup 2019.
Đối với bóng đá Việt Nam, mục tiêu đặt ra không chỉ là giành quyền vào thi đấu trận chung kết.
Chúng ta còn quyết tâm chinh phục chiếc cúp vàng AFF Cup danh giá của giải đấu.
Đặt dấu ấn quyết định cho một năm 2000.
Thành công đồng thời là cả một quá trình đầu tư trong suốt 10 năm phát triển nền tảng của bóng đá Việt Nam.
Với phong độ ổn định, lối chơi đầy linh hoạt.
Thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo đã băng băng về đích trong hành trình tiến tới ngôi quán quân AFF Cup 2018 sau 10 năm chờ đợi.
Đội tuyển Việt Nam.
đã xuất sắc kết thúc vòng bảng với ngôi đầu.
Ghi được 8 bàn thắng sau 4 trận mà không để thủng lưới bàn nào.
Sau khi vượt qua vòng bảng, thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo đã được tiếp thêm lửa.
Bằng sự cổ vũ nhiệt tình của đông đảo hàng triệu trái tim người hâm mộ bóng đá nước nhà.
Trong đó, nhiều người đã trực tiếp đến sân để theo dõi và cổ vũ cho các cầu thủ.
Với động lực về mặt tinh thần, sự quan tâm chưa từng thấy của người hâm mộ.
đội tuyển việt nam đã đạt được một trận đấu trận chung kết với bóng đá việt nam

Trong trận bán kết cả lượt đi và lượt về với kết quả chung cuộc 4-2 để giành quyền tiến vào trận chung kết.
Dưới sức ép của gần 9 vạn khán giả Malaysia trong trận chung kết lượt đi trên sân vận động Bukit Jalil.
Đội tuyển Việt Nam đã thi đấu xuất sắc khi khiến chủ nhà Malaysia phải gặp nhiều vất vả mới có được trận hòa 2-2.
Kết thúc trận chung kết lượt về AFF Cup 2000.
Đội tuyển Việt Nam vượt qua Malaysia với tỷ số 1-0 để lần thứ hai trong lịch sử giành chức vô địch AFF Cup sau 10 năm chờ đợi.
Rất là vui sướng khi là 10 năm rồi mình mới được vô trận chung kết và giành được cúp vô địch.
Mình rất là vui.
Tôi cảm thấy rất hạnh phúc với quãng thời gian qua tại Việt Nam.
Được làm việc với các cầu thủ.
Các cộng sự.
Và được các cổ động viên Việt Nam yêu mến.
Khiến tôi thực sự tự hào và xúc động. Trước tiên ông.
Nhóm U và sau đó lên đến đội tuyển. Mà cái thành công nhất là U19 và U23 của chúng ta trong năm qua.
Thì đây nó là cả một quá trình của Liên đoàn bóng đá Việt Nam và của các cái câu lạc bộ cung cấp cầu thủ chúng ta.
Thì đây chúng tôi đánh giá rất là cao cái công lao đóng góp của ông Đoàn Nguyên Đức.
Và chúng tôi cũng rất là mong muốn ông Đoàn Nguyên Đức vẫn tiếp tục có những cái đóng góp định hướng.
Hoặc là tìm cho chúng tôi những cái nguồn tài trợ phục vụ cho bóng đá nói chung và để trả lương cho các cái huấn luyện viên.
Trong năm 2019 thì ngoài Asian Cup, đội tuyển Việt Nam còn tham gia một giải đấu khác là SEA Games.
Sân chơi mà chúng ta chưa từng giành ngôi vô địch. Vậy nhiệm vụ của đội tuyển như thế nào trong năm tới tại giải đấu này ạ?
Vừa qua thì đồng chí Chủ tịch Liên đoàn đã có cái cuộc làm việc với các cái phòng ban chức năng, các đồng chí lãnh đạo của liên đoàn.
Thì cũng đều đặt quyết tâm rất là cao, trọng tâm cho SEA Games ở Philippines tới đây.
Là đội tuyển của Việt Nam chúng ta quyết tâm là sẽ giành cái chức vô địch.
Nói về công tác đào tạo trẻ thì có thể nói là trong năm vừa qua, Trung tâm Đào tạo bóng đá trẻ hoạt động chưa thực sự hiệu quả.
Trong năm tới thì ban lãnh đạo liên đoàn có kế hoạch như là phương hướng như thế nào cho năm tới để bóng đá trẻ thực sự phát triển?
Rõ ràng một cái nhiệm vụ đặt ra rằng ta phải có tiền, mà tiền ở đây là chúng ta phải sử dụng hết sức hiệu quả.
Ở chỗ là gì? Phải chọn được những người thầy giỏi vào huấn luyện phù hợp với cái nhóm tuổi.
Cái thứ hai là cơ sở vật chất phải hiện đại. Cái thứ ba là chế độ chính sách, cái học văn hóa của các vận động viên phải tốt.
Các câu lạc bộ, các địa phương người ta mới gửi cầu thủ lên.
Mà nhất là những câu lạc bộ danh tiếng như Hoàng Anh Gia Lai hay là câu lạc bộ Hà Nội.
Một vài câu lạc bộ khác với trách nhiệm là phó chủ tịch tài chính và vận động tài trợ thì tôi sẽ phải tham mưu cho đồng chí chủ tịch.
Để mà tạo nguồn thu để cho cái trung tâm bóng đá trẻ của chúng ta phát triển xứng tầm với là trung tâm bóng đá trẻ quốc gia.
Đón chào năm mới 2019, các đội tuyển bóng đá Việt Nam đặt ra lộ trình mới với nhiều giải đấu quan trọng khác.
Như giải vô địch U22 Đông Nam Á, vòng loại U23 châu Á 2020, SEA Games 30.
Và gần nhất là vòng chung kết Cúp bóng đá châu Á Asian Cup 2018.
Diễn ra vào đầu năm, người hâm mộ luôn hy vọng và tin tưởng các cầu thủ Việt Nam sẽ tiếp tục làm nên những điều bất ngờ.
Mang về niềm tự hào dân tộc với những chiến công mới trong năm 2000.